các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong ngày hôm nay, khi mà vùng xoáy thấp này tan đi, nhường chỗ cho vùng thấp nóng phía Tây phát triển trở lại.
Thì nền nhiệt ở miền Bắc tăng cao.
Lúc này Bắc Bộ đã có nắng và nhiệt độ ngoài trời tăng lên mức 27 hai mươi tám độ.
Cùng với nắng sớm thì nhiệt độ miền Bắc sẽ tăng lên khá nhanh.
Đến trưa và chiều nay khi mà vùng thấp nóng phát triển mạnh.
Một loạt các tỉnh Nam Đồng Bằng và Trung Du, nhiệt độ đồng loạt tăng lên ngưỡng 34 ba 36 độ.
Riêng một số điểm như thủ đô Hà Nội, Hòa Bình và cả Sơn La.
Nhiệt độ còn sấp xỉ ngưỡng 37 độ, trời nắng khá gắt.
Tuy nhiên, hôm nay cũng chỉ là khởi điểm của một đợt nắng nóng kéo dài.
Từ ngày mai, hầu khắp Bắc Bộ sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Và đợt nắng nóng này sẽ kéo dài liên tục đến cuối tuần sau.
Thấp nóng mở ra và hiệu ứng phơn cũng xuất hiện.
Khiến cho nắng nóng ngày hôm nay cũng xuất hiện diện rộng ở miền Trung.
Một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến tận Phú Yên.
Trong ngày hôm nay đều xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao nhất trong ngày.
Lên tới mức 36, 37 độ.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí trong thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều.
Sẽ giảm mạnh xuống dưới 55% nên cả miền Trung trời sẽ khô và nóng khá gay gắt.
Những nơi thuộc khu vực phía tây của miền Trung như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà.
Hay là cả Nam Đông là những nơi mà hứng chịu hiệu ứng phơn mạnh mẽ nhất.
Nên nhiệt độ còn có thể lên tới mức 38 39 độ.
Các tỉnh còn lại của miền Trung từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Chưa chịu tác động của vùng thấp nóng cũng như gió phơn.
Nên trong ngày hôm nay trời có nắng nhưng nhiệt độ không quá cao, từ 34 đến 35 độ.
Gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ không mạnh.
Vì thế mà ở hai khu vực là Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Mưa rông vẫn chỉ xảy ra về chiều và tối.
Diện mưa ở hai khu vực này không nhiều, mức giải rác.
Tức là chỉ khoảng 2 phần 3 khu vực là có mưa rông.
Trước khi xuất hiện mưa rông thì từ nay cho đến 16 giờ chiều.
Tây Nguyên và Nam Bộ trời vẫn có nắng đều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên.
giao động trong khoảng 31 ba mươi ba độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng 33 ba mươi bốn độ.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển nước ta đều có thời tiết tốt.
Trời không mưa, nắng giáo.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Nam Tây Nam.
Với cường độ cấp 4, cấp 5, sóng biển thấp dưới 2 mét.
Đối với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng Tây Nam.
Với cường độ từ cấp 4 nhưng sóng biển cũng không cao, biển lặng.
Thuận lợi cho các hoạt động biển.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.